Liên quan đến cuộc khủng hoảng Nga-Ukraine, Điện Kremlin cho rằng Kiev đang liên tục thay đổi lập trường của mình khi đề cập đến các vấn đề đã được nhất trí trong các cuộc đàm phán hòa bình giữa hai bên.
Người phát ngôn Điện Kremlin khẳng định việc liên lạc giữa Nga và Ukraine vẫn tiếp tục ở cấp độ chuyên gia trong khuôn khổ quá trình đàm phán.
Tuy nhiên, phía Ukraine thường thay đổi quan điểm và xu hướng đàm phán còn chưa được cải thiện như mong đợi.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Ukraine Dmitry Kuleba mới đây tuyên bố Kiev hiện không có bất kỳ liên lạc ngoại giao cấp bộ nào với Moscow.
Và tình trạng ở thành phố cảng Mariupol có thể là lằn ranh đỏ trong tiến trình đàm phán.
Phía Ukraine đã bác bỏ tối hậu thư của Nga về việc hạ vũ khí đầu hàng tại Mariupol.
Nơi Moscow thông báo các lực lượng Nga đã gần như kiểm soát được hoàn toàn sau gần 2 tháng giao tranh.